Thưa quý vị, thời tiết nắng khô như mấy ngày vừa qua sẽ không còn nữa.
Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, sẽ có sự biến đổi thời tiết hoàn toàn trong ngày hôm nay.
Khi không khí lạnh tràn về.
Từ giờ cho đến đầu giờ chiều, mưa có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào.
Bởi vậy quý vị đừng quên mang theo cho mình những vật dụng che mưa tiện ích.
Cùng với đó thì áo ấm cũng là thứ mà quý vị nên chuẩn bị.
Bởi sáng sớm nay khi ra khỏi nhà, nhiệt độ khoảng là 20 độ.
Thế nhưng càng về trưa chiều và đặc biệt là về cuối ngày thì nhiệt độ sẽ càng giảm sâu hơn.
Tiết trời cũng rét hơn khi mà toàn miền nằm trọn trong khối không khí lạnh.
Nếu như lúc này quý vị cảm thấy chưa rét nhiều thì cũng vẫn nên mang theo áo ấm.
Vâng, và một điều nữa mà chúng tôi muốn quý vị lưu ý đó là hãy chủ động thời gian ra khỏi nhà.
Để đi học, đi làm sớm hơn một chút để tránh cùng lúc gặp phải tình trạng vừa mưa vừa tắc đường.